Tiện lợi, nhanh gọn và dễ dàng chia sẻ.
Song bên cạnh những lợi ích đó, mạng xã hội hiện đang trở thành mối lo ngại của không ít người lớn tuổi.
Những bậc phụ huynh và cộng đồng xã hội khi mà ở trên những diễn đàn này.
Người tham gia có thể thoải mái chia sẻ, bày tỏ quan điểm, cảm xúc về một vấn đề, một câu chuyện, thậm chí là một hành vi.
Thực trạng này đang trở nên đáng báo động.
Bởi cũng từ đây, nhiều câu chuyện đau lòng đã xảy ra.
Quay clip miệt thị những người có xuất thân.
Ngoại tình, dùng lời lẽ dung tục, thô thiển, xúc phạm lẫn nhau.
Những hiện tượng như vậy không còn là hiếm thấy đối với những người sử dụng mạng xã hội hiện nay.
Và hầu hết các phát ngôn phản cảm này lại có nguồn gốc từ những người trẻ tuổi.
Thậm chí, không ít người nổi tiếng cũng công khai chỉ trích, nói xấu nhau trên các trang mạng này.
Một câu nói đăng lên mạng có thể nhận được hàng loạt bình luận với những ý kiến trái chiều.
Điều đáng nói, dù nhận được phản ứng ở trạng thái nào.
Thì một điều nhận thấy là phát ngôn phản cảm luôn thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng hơn những nội dung khác.
Có những cái thông tin kiểu phản ánh trái chiều lại.
Thì nó sẽ làm cho mình bị nhiễu thông tin.
Và khiến cho mình có thể không có được cái nhìn đúng đắn về bản chất của vấn đề đấy.
Có những cái bình luận tốt nhưng cũng có những bình luận ác ý.
Làm ảnh hưởng đến không chỉ người đọc mà ảnh hưởng nhiều nhất là đến có cả người chủ bài viết đấy.
Nhiều người tỏ ra quan ngại hơn.
Vì còn có những ứng xử thể hiện sự lệch lạc về cả nhân phẩm và đạo đức.
Không khỏi bàng hoàng khi một em học sinh lại có thể công khai chửi mắng giáo viên chủ nhiệm của mình.
Bằng những lời lẽ cay độc như thế này.
Và với dòng cảm xúc lăng mạ chính cha mẹ đẻ mình của chủ nhân Facebook này.
Khiến không ít người đau lòng và phẫn nộ.
Chính cái sự ham muốn được ghi nhận bởi xã hội.
Và nó không định hướng chuẩn.
Với một cái trào lưu là cái sự tiêu cực.
Nó được cổ súy.
Như vậy thì rõ ràng các bạn trẻ lên trên đấy.
Thể hiện cái sự tiêu cực nó rất là nhiều và tăng dần theo từng ngày.
Nhiều quan điểm cho rằng.
Đã là trang cá nhân của mình.
Thì có quyền phát ngôn bất cứ điều gì mà họ muốn.
Chắc chắn nhiều người vẫn chưa thể quên câu chuyện đau lòng.
Cách đây không lâu của một học sinh ở Đồng Nai.
Sau khi bị bạn nam tung clip nóng lên mạng xã hội.
Đã không chịu nổi áp lực dư luận và tự vẫn.
Một giáo viên đã bị phạt 5 triệu đồng.
Vì hành vi bôi nhọ người khác.
Nè Nè, một hot girl nổi tiếng của Thái Lan.
Đã phải viết tâm thư bằng tiếng Việt trên mạng xã hội.
Gửi đến những người hâm mộ Việt Nam.
Khi cô này liên tục bị quấy rối trên trang cá nhân của mình.
Bạn bè quốc tế sẽ đánh giá thế nào?
Về hình ảnh văn hóa của cả một quốc gia.
Khi chứng kiến lối ứng xử này.
Chúng tôi thì có những cái văn bản quy phạm pháp luật.
Để điều chỉnh về vấn đề này.
Về các cái hoạt động trên mạng xã hội.
Cụ thể là Nghị định 72.
Của Chính phủ ban hành năm 2000.
Và thông tư số 09 của Bộ Thông tin Truyền thông.
bàn hành năm hai nghìn mười bốn
Quy định rất là chi tiết về việc là.
Cấp phép, quản lý, hoạt động, cung cấp nội dung.
Trên các trang thông tin điện tử và mạng xã hội.
Từ những vụ việc đáng tiếc xảy ra trong thời gian vừa qua.
Nhiều trường học đã đề ra nội quy riêng.
Đối với học sinh, sinh viên khi sử dụng Facebook.
Đó cũng là một cách.
Để hạn chế những nội dung, hình ảnh không lành mạnh.
Nói xấu với những ngôn từ thiếu văn hóa trong phạm vi nhà trường. Các thầy cô giáo và.
trong phạm vi nhà trường
Điều chỉnh ứng xử văn hóa trên mạng xã hội.
Không chỉ là công việc của nhà trường, gia đình.
Mà cần có sự.
Vào cuộc của các cơ quan, đơn vị chức năng.
Trong việc xây dựng bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Đúng là đã không còn sớm.
Để chúng ta nhìn nhận một cách nghiêm túc.
Về việc giáo dục, định hướng văn hóa ứng xử đúng mực trên mạng xã hội.
Quan trọng hơn cả, mỗi cá nhân, mỗi nhóm diễn đàn.
Cũng phải tự ý thức xây dựng hình ảnh đẹp cho riêng mình.
Và tôn trọng lẫn nhau khi sử dụng mạng xã hội.